Các bộ trưởng cần phải quyết liệt chỉ đạo bằng mọi cách, bảo đảm được mục tiêu tăng trưởng các ngành lĩnh vực.
Để phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng GDP đề ra.
Cần phải có kịch bản tăng trưởng cụ thể, mỗi ngành phải làm gì, làm như thế nào để đạt được mục tiêu đó.
Đây là câu hỏi mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặt ra tại phiên khai mạc Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2000.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng cho biết sau Tết các bộ ngành địa phương.
Đã thực hiện nghiêm chỉ thị số 06 về chấn chỉnh công tác lễ hội, lễ kỷ niệm.
Các lễ hội xuân được quản lý chặt chẽ hơn so với các năm trước, giảm tối đa các lễ hội có hành vi phản cảm.
Việc xe công đi lễ hội giảm một cách căn bản, khách du lịch và đầu tư nước ngoài tăng trong 2 tháng đầu năm.
Đặc biệt trong tháng 2 đã cấp giấy phép mới có quy mô hơn 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng hoan nghênh việc làm quyết liệt trả lại vỉa hè cho người đi bộ tại các thành phố như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Tuy nhiên, Thủ tướng yêu cầu không được làm theo kiểu đầu voi đuôi chuột. Thành phố Hồ Chí Minh ra quân tháo dỡ trả lại vỉa hè cho người đi bộ rất quyết liệt. Chúng ta cũng nhận được tin vui, Hà Nội có kế hoạch thu hồi, tiêu hủy.
Thủ tướng hoan nghênh tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc bắt đầu sát hạch các trưởng phòng cấp sở để đánh giá công chức.
Hoàn nghênh việc công chức nhà nước thực hiện không uống rượu buổi trưa.
Bên cạnh đó, vẫn còn những tồn tại như tình trạng tai nạn giao thông vẫn còn nhiều.
Chỉ trong 2 tháng đầu năm đã có hơn 1.700 người chết do tai nạn giao thông.
Tình trạng mua men về nấu rượu dẫn đến tình trạng ngộ độc, các bộ liên quan cần có chế tài quản lý chặt chẽ.
Việc kinh doanh, quản lý khách du lịch vi phạm nghiêm trọng khâu kiểm soát, xuất nhập cảnh lỏng lẻo.
Và ngay cả việc kinh doanh du lịch mạo hiểm gây chết người đã ảnh hưởng đến ngành du lịch ngay trong năm du lịch.
Trong khi chính phủ đã thống nhất chủ trương xây dựng chính phủ kiến tạo, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thế nhưng nhiều chuyên gia và doanh nghiệp vẫn kiến nghị chi phí sản xuất gián tiếp cũng như chi phí ngầm vẫn còn.
Đây là tình trạng đáng lo ngại, cần phải chấn chỉnh ngay.
Tại sao nhiều doanh nghiệp, nhiều chuyên gia kiến nghị về chi phí sản xuất gián tiếp tăng cao?
Từ phí đường bộ, cảng biển cho đến chi phí thủ tục hành chính ngầm vẫn còn xảy ra.
Trong khi chính phủ đã thống nhất phải tạo mọi điều kiện thuận lợi, tiết kiệm thời gian, chi phí doanh nghiệp.
chúng ta không có lợi
Chúng ta không bao.
chúng ta không bao cấp
Nhưng trong điều kiện còn khó khăn thì phải thực hiện lộ trình tính giá, phí, lệ phí phù hợp.
Tôi đề nghị các đồng chí Bộ trưởng Kế hoạch Đầu tư, Tài chính, Giao thông có ý kiến về việc này.
Chứ không phải ông nói đâu anh kiểm soát giảm chi phí, giảm lãi suất, định hướng.
Mà chúng ta cứ tiếp tục tăng làm sao mà có thể phát triển được không chứ?
Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Nhà nước cần tập trung làm quyết liệt vấn đề tái cơ cấu lại ngân hàng yếu kém.
Không để xảy ra bất ổn đối với hệ thống, việc đóng cửa rừng tự nhiên cũng như các vấn đề an sinh xã hội.
Hiện Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đề ra nhiều chủ trương, nhiều chính sách và giải pháp được dư luận đồng tình và đánh giá cao.
Vấn đề đặt ra là phải thực hiện hiệu quả, nhất quán ngay trong quý I này.
Trong sáng nay, các thành viên chính phủ sẽ bàn thảo về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi, dự án luật thủy sản sửa đổi, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tố cáo.
Với chủ đề tăng cường kỷ cương, đề cao trách nhiệm, thi đua sáng tạo, phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ và các đồng chí dự họp cần nhìn thẳng vào những hạn chế, yếu kém và những tồn tại của đất nước.
Để đóng góp ý kiến cụ thể vào các thể chế nhằm thực hiện kỷ luật kỷ cương để phát triển kinh tế xã hội một cách bền vững.